Tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật thành phố Hải Phòng, Sở Văn hóa Thể thao phối hợp với Hội Nhà báo Hải Phòng.
Khai mạc triển lãm ảnh, tư liệu, sách báo kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Hội báo Xuân Hải Phòng hai nghìn.
Triển lãm với gần 300 ảnh tư liệu, bản trích thống kê và hàng trăm ấn phẩm báo xuân của các cơ quan báo chí.
Triển lãm đã khái quát chặng đường 90 năm dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, quân và dân Việt Nam.
Đã đạt được nhiều thành tựu to lớn trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Đây là hoạt động chính trị, văn hóa có ý nghĩa to lớn nhằm cung cấp tới nhân dân, bạn đọc báo, bạn nghe đài.
Và xem truyền hình, góc nhìn toàn cảnh về sự đổi mới, phát triển của báo chí cả nước.
Trong đó có báo chí Hải Phòng. Đây cũng là dịp để các cơ quan báo chí giao lưu, trao đổi nghiệp vụ và chia sẻ những kinh nghiệm.